Để chào mừng kỷ niệm 45 năm ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng, ngày 30 tháng 4 năm 19.
Tổng công ty Điện lực miền Trung quyết định dành 4,5 tỷ đồng thực hiện công tác an sinh xã hội.
Trên địa bàn 13 tỉnh, thành phố miền Trung Tây Nguyên.
EVNCPC hỗ trợ xây dựng 70 căn nhà tình nghĩa, 50 triệu đồng một căn, tặng các gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng, hộ nghèo với tổng kinh phí 3,5 tỷ đồng, xây dựng 4 công trình điện mặt trời.
Mái nhà trị giá mỗi công trình 250 triệu đồng, tặng 4 trường học ở các địa bàn khó khăn với tổng kinh phí 1 tỷ đồng.
Nguồn kinh phí này được trích từ quỹ phúc lợi và đóng góp của cán bộ công nhân viên EVN CPC.
Trước đó, hưởng ứng phong trào chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19, EVNCPC đã vận động cán bộ công nhân viên.
Toàn tổng công ty đóng góp hơn 2 tỷ đồng ủng hộ các địa phương đơn vị trên địa bàn 13 tỉnh miền Trung Tây Nguyên.